Năm 2017, thực hiện nhiệm vụ nghiên cứu khoa học và công nghệ trên địa bàn toàn tỉnh Thái Nguyên.
Có gần 70% đề tài dự án về lĩnh vực nông lâm nghiệp.
Một trong những dự án điển hình đó là ứng dụng công nghệ xây dựng mô hình nuôi chai nước ngọt lấy ngọc.
Hiện đang được thực hiện tại khu vực lòng hồ núi Cốc.
Dự án đã được thực hiện tại Trung tâm Đào tạo Nghiên cứu và Phát triển Thủy sản vùng Đông Bắc.
Trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên và các hộ dân tại xã Tân Thái, huyện Đại Từ.
Với mục tiêu hoàn thiện quy trình kỹ thuật nuôi chai nước ngọt lấy ngọc.
Phù hợp với điều kiện sinh thái tỉnh Thái Nguyên, góp phần nâng cao hiệu quả kinh tế.
Và phát triển ngành du lịch tại địa phương.
Dự án từ tháng 4 năm 2017 đến nay thì đánh giá bước đầu cho thấy là cái chất lượng ngọc trai nuôi tại hồ Núi Cốc.
Rất là tốt, độ láng bóng cũng như là.
và đặc biệt là chất lượng màu ngọc
Và khả năng sinh trưởng của con trai nuôi sau cấy rất là tốt.
Chính vì vậy, năm nay chúng tôi với cái mục tiêu là chúng tôi sẽ phát triển mạnh.
Cái nghề nuôi chai nước ngọt này trên địa bàn tỉnh.
Chất lượng ngọc trai thu tại hồ Núi Cốc đã được các chuyên gia Nhật Bản đánh giá cao hơn.
So với các tỉnh khác ở miền Bắc.
Ngọc chai dày, tròn bóng, kích cỡ lớn và không tì vết.
Chỉ từ tháng 4 năm 2017, việc cấy nhân được thực hiện với số lượng 200.000 viên.
Cho 50 con trai nguyên liệu.
Đến nay dù mới được 8 tháng nhưng nhân đã được phủ kín.
Cho thấy khả năng sinh trưởng, tốc độ phủ ngọc của chai nguyên liệu nuôi trên hồ Núi Cốc.
Là rất nhanh so với các vùng nuôi khác.
Khi các mô hình này thành công thì chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Để nhân rộng những cái mô hình này ra, tạo ra những cái làng nghề.
Hoặc là những cái nghề cho người nông dân ở cái vùng dự án.
Để mọi người dân có thể tham gia vào để tạo ra những chuỗi sản phẩm.
Công nghệ cao ở trên Google Cốc thì cái sản phẩm đó.
Có thể gắn với lại cái sản phẩm du lịch.
Coi đó là một sản phẩm du lịch của tỉnh Thái Nguyên.
Kỹ thuật nuôi chai nước ngọt lấy ngọc được coi như công nghệ mạ sinh học.
Là dự án đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Tỉnh Thái Nguyên đã và đang tiếp tục chỉ đạo các cấp các ngành.
Cùng với các đơn vị địa phương trực tiếp hỗ trợ, tạo điều kiện tập huấn.
Chuyển giao tiến bộ kỹ thuật cho bà con nông dân tiếp tục nhân rộng mô hình.
Ngoài giải quyết việc làm cho người dân.
Thành công của dự án còn góp phần quan trọng vào việc phát triển du lịch hồ Núi Cốc.
Với định hướng trở thành trung tâm du lịch quốc gia.